Trung tâm Vũ trụ Việt Nam đang khẩn trương hoàn thiện các thủ tục cần thiết.
Chuẩn bị cho việc đi vào vận hành chính thức của Đài Thiên văn Hòa Lạc Hà Nội.
Vào đầu quý 2 năm 2019.
Đài quan sát thiên văn Hòa Lạc được khởi công từ năm 2015.
Đài thiên văn này bao gồm một kính thiên văn quang học.
Có khẩu độ 50 cm, lớn nhất Việt Nam hiện nay.
Kính thiên văn được trang bị hai thiết bị hỗ trợ quan trọng.
Là bộ máy phân tích phổ và camera chuyên dụng.
Cung cấp hình ảnh và quang phổ có độ phân giải phổ lớn.
Trong vùng bước sóng rộng.
Điều đặc biệt là kính thiên văn Hòa Lạc nhìn thấy vật sáng mờ hơn gần 4.000 lần.
So với vật mờ mà mắt người nhìn thấy được.
Và nhìn thấy vật có kích thước góc 0,5 giây.
Góc tương đương khoảng cách cỡ 1 km trên bề mặt trăng.
Tại Đài Thiên văn Hòa Lạc thì chúng tôi cũng có những cái thiết bị cơ sở như Đài Thiên văn Nha Trang.
Nhưng mà về cái nhà chiếu hình vũ trụ thì chúng tôi rộng lớn hơn, đẹp hơn.
Có sức chứa là 100 ghế ngồi.
So với nhà chiếu phim vũ trụ trong Nha Trang là chỉ có 60 ghế ngồi.
Hy vọng rằng qua cái sự phát triển về cơ sở vật chất hạ tầng.
Và qua đó các nhân lực sẽ được đào tạo về cái phương pháp.
Về cái kỹ năng trong cái lĩnh vực này.
Thì nó sẽ thu hút nhiều hơn cái giới trẻ đi vào trong cái lĩnh vực vật lý thiên văn và khoa học vũ trụ.
Ngoài nghiên cứu khoa học vũ trụ, lãnh đạo trung tâm.
Vũ trụ Việt Nam cũng đang lên kế hoạch tổ chức các lớp phổ biến kiến thức.
về khoa học vũ trụ tới đối tượng là học sinh, sinh viên.
Đồng thời hỗ trợ đào tạo và nâng cao chất lượng trong lĩnh vực vật lý thiên văn và vũ trụ.
Đầu tiên khi các em lên thì các em sẽ được học về bầu trời.
Bởi vì cũng giống như là trái đất chia thành các quốc gia có lãnh thổ.
Thì bầu trời cũng được chia thành các chòm sao và có đường biên.
Toàn bộ bầu trời sẽ được chia thành 88 quốc gia hay là 88 chòm sao đấy.
Thì các em sẽ phải được học là cách phân biệt các chòm sao, phát hiện các chòm sao.
Và nhìn biết được là những sao nào thì nó thuộc chòm sao nào.
Thứ hai là các em được học về cách chỉnh kính thiên văn để quan sát.
Có rất nhiều các cái loại kính thiên văn khác nhau.
Với các chân kính khác nhau thì các em sẽ được chúng tôi hướng dẫn.
Chỉnh chân kính và chỉnh kính thiên văn để mình nhìn được vào đúng đối tượng.
Khi đi vào hoạt động, đài thiên văn lớn nhất khu vực miền Bắc này.
Sẽ là nơi khách tham quan, sinh viên, nhà nghiên cứu ngành thiên văn học.
Có thể đến tìm hiểu các kiến thức về thiên văn, vũ trụ.